Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào ngày hôm qua lại họp bàn về tình hình nhân đạo tại Ukraine.
Thế nhưng cuộc họp lại chứng kiến màn đổ lỗi giữa Nga và Mỹ về việc các bên không mặn mà với các cuộc đàm phán hòa bình, tìm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột.
Nga đã yêu cầu một cuộc họp khác của Hội đồng Bảo an trong 2 ngày tới.
Phát biểu tại cuộc họp, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc cho biết, phần lớn các nước thành viên Liên Hợp Quốc đều ủng hộ một giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Nga đang xem xét vấn đề này một cách nghiêm túc.
Chúng tôi xác nhận là sẵn sàng tiến hành các cuộc đàm phán để giải quyết tận gốc mọi nguyên nhân dẫn đến chiến dịch quân sự đặc biệt của chúng tôi.
Hầu hết các quốc gia đều hoan nghênh hòa đàm, ngoại trừ các nước phương Tây và chính quyền Ukraine.
Họ muốn đánh bại Nga và những gì chúng ta đang thấy là phương Tây đang chống lại Nga bằng người Ukraine.
Эта логика встречает понимание почти у всех государств, кроме стран коллективного Запада и киевского режима. Điều này khiến chúng tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tiếp tục các mục tiêu đã đề ra của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Đại sứ Nga nhấn mạnh, phương Tây chỉ quan tâm đến việc tăng cường viện trợ vũ khí cho Ukraine mà không quan tâm đến một giải pháp ngoại giao nào.
Trong khi đó, Phó đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc lại cho rằng những cuộc tấn công của Nga là bằng chứng cho thấy Moscow không thực sự quan tâm đến đàm phán hay ngoại giao.
Từ tháng 2 đến nay, Hội đồng Bảo an đã tiến hành hàng chục cuộc họp về tình hình Ukraine, song vẫn chưa thể giúp hạ nhiệt cuộc xung đột.
Người dân Ukraine đã rơi vào hỗn loạn và tuyệt vọng sau nhiều tháng.
sau nhiều tháng chiến dịch nga đã tự nhiên đánh bại nga

Trong khi Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây bày tỏ muốn Nga rút quân khỏi Ukraine trước khi đàm phán.